Các đại biểu tiếp tục thảo luận tại hội trường về kế hoạch phát triển kinh tế xã hội năm 2017, dự kiến kế hoạch phát triển kinh tế xã hội năm 2018 dưới sự điều hành của Phó Chủ tịch Quốc hội Phùng Quốc Hiển.
Một trong những vấn đề mà các đại biểu quan tâm thảo luận trong chiều nay là nhiều vấn đề yếu kém liên quan đến hành chính đã đề ra giải pháp khắc phục mà đến nay vẫn chưa thể hạn chế được.
Việc phân cấp phân quyền giữa các cấp hành chính còn nhiều vấn đề chưa phù hợp.
Về mặt công chức viên chức thì dường như công chức, cán bộ công chức cấp xã là còn một khoảng cách với lại cán bộ công chức nói chung.
Vì vậy thì cái động lực phấn đấu để cán bộ công chức cấp xã trưởng thành thì nó cũng không được tốt.
Thứ hai là về mặt chế độ chính sách đãi ngộ như thế, cho nên là có cái câu chuyện là các cán bộ lãnh đạo cấp xã có nói rằng là.
Chúng tôi.
Đãi ngộ như thế thì cũng làm như thế thôi.
Và cấp trên thì cũng cho rằng là làm như thế thì cũng chỉ đãi ngộ như thế.
Vì vậy thì tôi cho là nó có một vấn đề và đặc biệt là liên quan đến cái phân cấp, phân quyền cho cái cấp xã này là còn rất hạn chế.
Cho nên không phát huy được một cái cấp hành chính, một cái cấp gần với dân nhất thì chúng ta thấy là nó chưa phù hợp.
Đại biểu cho rằng với tinh thần nghị quyết Trung ương 6.
Điều chỉnh sắp xếp bộ máy thì hoàn toàn nhất trí với những đơn vị có nhiệm vụ trùng lắp.
Tuy nhiên, cũng cần phải có tính toán kỹ khi hợp nhất các cơ quan.
Cũng đã có ý kiến nêu là hợp nhất văn phòng đoàn đại biểu Quốc hội, văn phòng Hội đồng nhân dân và văn phòng Ủy ban nhân dân là một.
Thì tôi thấy nó chưa phù hợp.
Ở chỗ là các cơ quan này, văn phòng này làm chức năng tổng hợp, nghiên cứu, tham mưu.
Mà bây giờ lại chung lại thành một cơ quan.
Bây giờ văn phòng chung tham mưu cho ủy ban triển khai, sau đó lại sang tham mưu, quay lại tham mưu cho hội đồng thông qua.
Hay là tham mưu cho ủy ban triển khai, rồi lại tham mưu cho hội đồng giám sát.
Thì cái tính khách quan của nó ở chỗ nào?
Và ở đây nếu như thế nó không đảm bảo cái tính theo tinh thần của hiến pháp.
Đó là các cơ quan còn có sự phân công phối hợp nhưng mà kiểm soát lẫn nhau giữa các cơ quan.
Mà một cơ quan tham mưu, nghiên cứu, tổng hợp để phục vụ cho hai cơ quan ở hai cái nhánh khác nhau thì tôi thấy nó không phù hợp.
Về hiện tượng thực hiện không nghiêm pháp luật và hiện tượng trì trệ, nhũng nhiễu của một bộ phận cán bộ công chức.
Đại biểu đề nghị trong nghị quyết Quốc hội năm 2018 cần yêu cầu nâng cao ý thức thực hiện pháp luật.
Phục vụ người dân và doanh nghiệp của cán bộ công chức.
Từ đó các cơ quan pháp luật thường xuyên kiểm tra, thanh tra, giám sát cán bộ công chức.
Đại biểu cũng đánh giá cao Đảng, Chính phủ kiên quyết xử lý các vụ án kinh tế trong thời gian qua.
Cử tri kiến nghị việc xử lý phải thật sự công bằng, nghiêm minh, phải truy tận gốc, tróc tận rễ.
Những đối tượng có liên quan đến vi phạm pháp luật.
Cử tri kiến nghị Chính phủ và các ngành chức năng có biện pháp chấn chỉnh và khắc phục hạn chế.
Trong thu hồi tiền, tài sản bất chính trong các vụ án kinh tế lớn, đồng thời tăng.